Triển lãm ảnh mang tên Cuba Việt Nam 60 năm đoàn kết anh em, hợp tác toàn diện và tin cậy lẫn nhau.
Vừa khai mạc tại Thư viện Quốc gia Jose Martin, thủ đô La Habana.
Đại sứ nước ta tại Cuba Lê Thanh Tùng nhấn mạnh ý nghĩa của việc tổ chức sự kiện văn hóa này.
Tại không gian mang tên José Martí, anh hùng dân tộc Cuba, nhà tư tưởng giải phóng lỗi lạc của Mỹ Latin.
Và là người đặt viên gạch đầu tiên cho sự đồng cảm và hiểu biết lẫn nhau sâu sắc giữa hai dân tộc Việt Nam và Cuba.
Triển lãm tập hợp 60 bức ảnh đại diện cho 60 năm hai nước đã vượt qua nhiều hoàn cảnh gian khó.
Và phát triển không ngừng quan hệ hữu nghị.